Tại tỉnh Đắk Lắk, Công đoàn Giáo dục Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công đoàn năm học 2015.
Hai nghìn mười chín, triển khai nhiệm vụ năm học 2019-2020. Đến dự có Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Nguyễn Đình Khang.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ yêu cầu công đoàn ngành giáo dục trong năm mới.
Cần tập trung bám sát 9 nhiệm vụ, 5 giải pháp trọng tâm với những nội hàm mới.
Trong đó tập trung vào ba nhóm nhiệm vụ: bảo vệ lợi ích hợp pháp của cán bộ, nhà giáo, người lao động trong ngành.
Tăng cường các hoạt động tôn vinh, tuyên dương và khen thưởng gương người tốt việc tốt, tạo sức lan tỏa trong ngành và xã hội.
Tập trung tuyên dương những giáo viên vượt khó vươn lên, nâng cao hơn nữa nhận thức và kỹ năng cho giáo viên.
Nhân dịp này, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Công đoàn Giáo dục Việt Nam đã trao bằng khen.
Cờ thi đua cho các cá nhân tập thể có đóng góp cho hoạt động công đoàn giáo dục trong năm học 2018-2019.